Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành giấy phép kinh doanh vận chuyển hàng không mới cho Bamboo Airways.
Trong đó bao gồm một số điều chỉnh quan trọng như thay đổi người đại diện hãng theo pháp luật.
Tăng vốn điều lệ của doanh nghiệp, tăng quy mô khai thác đội bay, bổ sung các chi nhánh của hãng.
Theo đó, vốn điều lệ của doanh nghiệp từ 700 tỷ đồng lên 1.300 tỷ đồng.
Tăng quy mô khai thác đội bay từ 10 lên 30 chiếc, bổ sung các chi nhánh của hãng.
Tại Hà Nội, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh.
Những chiếc máy bay thân rộng đầu tiên theo đơn đặt hàng với Boeing dự kiến sẽ được Boeing bàn giao.
Cho Bamboo Airways vào quý 4 năm 2020. Do vậy, để phục vụ hoạt động trước mắt của hãng.
Bamboo Airways đang lên kế hoạch thuê máy bay với các đối tác, tiến tới tiếp nhận và đưa vào khai thác.
Mẫu máy bay Boeing 7879 Dreamliner ngay trong tháng 10 năm 2019.
Đến quý 1 năm 2020, đội bay của hãng sẽ đạt 30 máy bay, dự kiến đặt mục tiêu tiếp tục phát triển.
Lên 100 máy bay vào năm 2024.